Tra nồng độ mặn. Các địa phương cần phải thường xuyên phổ biến thông tin về tình hình xâm nhập mặn để người dân và tổ chức liên quan chủ động đề phòng.
Trên biển ở khu vực phía Bắc của Vịnh Bắc Bộ có mưa rào và rông rải rác kèm theo lốc xoáy và gió giật, gió đông bắc cấp 6, giật cấp 7, biển động.
Trong khi đó khu vực Biển Đông bao gồm hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa có mưa vài nơi, gió đông bắc đến đông từ cấp 4 đến cấp 5.
Nhiệt độ hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa lần lượt là 25 đến 31 độ và 26 đến 32 độ.
Khu vực Hà Nội, đêm có mưa rào và rông, ngày mai có lúc có mưa, có lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh, đêm và sáng trời lạnh, nhiệt độ từ 21 đến 26 độ.